Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng ngày hôm nay cho biết vừa tống đạt quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với Nguyễn Thị Thùy Hương, giám đốc doanh nghiệp tư nhân dệt Đa Phước về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản và Lê Thanh Châu về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo điều tra, năm 2001, doanh nghiệp tư nhân dệt Đa Phước thành lập do Hương làm giám đốc.
Còn mọi hoạt động do ông Nguyễn Hữu Vinh điều hành.
Năm 2002, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng ban hành quyết định cho doanh nghiệp này thuê hơn 2.000 m2 đất.
Tại khối Đa Phước, phường Hòa Khánh cũ, nay là phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triều, trong thời hạn 20 năm.
Tuy nhiên sau đó ông Vinh và bà Hương tự ý chia lô đất này thành 14 lô đất nhỏ để sử dụng chuyển nhượng cho 12 hộ dân.
Thu lợi hơn 2 tỷ đồng.
Ông Lê Thanh Châu nguyên là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hòa Khánh Bắc.
Đã lợi dụng sự thiếu khoa học trong việc quản lý hồ sơ, thủ tục hành chính về đất đai để hợp thức hóa nguồn gốc sử dụng đất.
Trong 2 năm 2011 và 2012, ông Châu đã ký xác nhận vào đơn xin giao đất để xây dựng nhà ở.
Và sơ đồ vị trí khu đất xin giao để xây dựng nhà ở cho nhiều người.
Từ đó có căn cứ để đề nghị cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tiếp tay cho những hành vi vi phạm liên quan đến khu đất nói trên.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại xã Vĩnh Hảo, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai đối tượng.
Đó là Vi Văn Quảng, nguyên Chủ tịch UBND xã Vĩnh Hảo và Đoàn Quang Khải trú tại.
Xã Vĩnh Hảo, huyện Bắc Quang.
Cả hai bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra từ tháng 4 đến tháng 5 năm 2022.
Vi Văn Quảng khi đó là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Hảo.
Đã lợi dụng chức trách nhiệm vụ được giao trong quá trình triển khai thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới trên địa bàn.
Đã chỉ đạo cấp dưới thuê người tổ chức khai thác trái phép khoáng sản.
Đối với khối lượng lớn tại khu vực lòng sông Con thuộc xã Vĩnh Hảo.
Gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng của nhà nước.
Còn Đoàn Quang Khải là viên chức xã đã đồng phạm với Quảng.
Dùng clip nóng để uy hiếp cưỡng đoạt tài sản.
Đối tượng Vi Văn Đức trú tại huyện Đình Lập vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn tạm giữ hình sự.
Vào đầu năm 2020, Đức truy cập vào trang web đen xem.
Và tải về điện thoại đoạn clip nóng ghi lại hình ảnh nhạy cảm giữa một người phụ nữ ở huyện Đình Lập với một người đàn ông ở trong nhà nghỉ.
Đến ngày 16 tháng 1, do cần tiền tiêu xài, Đức sử dụng video này để đe dọa yêu cầu người phụ nữ đưa 15 triệu đồng, nếu không sẽ đăng tải video lên mạng xã hội.
Vào ngày 21 và ngày 31 tháng 1 vừa qua, nạn nhân đã chuyển cho Đức 5 triệu đồng nhưng sợ đối tượng tiếp tục đe dọa nên nạn nhân đã trình báo với cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Vi Văn Đức đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Của mình. 16 đối tượng vừa bị phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố bắt tạm giam vào ngày hôm nay về hành vi mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào ngày 14 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với Công an phường Đông Ba tiến hành kiểm tra quán karaoke Quỳnh Hương và phát hiện có 5 phòng đang hoạt động.
Trong đó có 3 phòng có khách có hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo điều tra ban đầu, quán karaoke Quỳnh Hương do Lê Thị Mỹ Dung, trú tại thành phố Huế làm chủ, hoạt động từ năm 2015 đến nay.
Quán có 16 phòng, trong đó có 6 phòng để khách hát karaoke và 10 phòng bố trí để khách sử dụng trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý, quán còn cung cấp các dụng cụ để sử dụng ma túy.
Thưa quý vị, sau 3 năm tạm dừng do đại dịch Covid-19, vào sáng nay ngày.
tại tỉnh bắc ninh đã diễn ra một cuộc sống khó khăn
Diễn ra lễ hội Vùng Lim Xuân Quý Mão 2023.
Đây là lễ hội nhằm phát huy các giá trị văn hóa truyền thống của địa bàn huyện.
Đồng thời giới thiệu quảng bá hình ảnh và con người quê hương quan họ đến bạn bè du khách trong và ngoài nước.
Trong ngày khai hội đã có hàng nghìn người dân tới tham dự.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
6 giờ 30 sáng, rất nhiều người dân đã có mặt tại huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh để tham dự khai hội vùng Lim.
2023. Năm nay, không gian lễ hội được mở rộng gắn với thực hiện cam kết với UNESCO về bảo tồn giá trị văn hóa di sản quan họ.
Được mở rộng này, đây là cái tinh thần của những người yêu quan họ như của đoàn chúng tôi, câu lạc bộ của tôi là rất phấn khởi.
Và lên đây là rất hào hứng.
và lên đây cũng muốn để góp một chút cái nơi ca tiếng hát của chúng tôi
Góp một chút cái lời ca tiếng hát của mình.
Và cũng cái tinh thần của mình vào cái nền văn hóa phi vật thể của Bắc Ninh.
Hội Liêm năm nay mở lại thì là mới sáng ra thôi là đã thấy náo nhiệt rồi.
Và những người làm nghề như mình là rất là háo hức.
Và được diễn ở đây để đây gần như một sân khấu lớn nhất để mình được thể hiện về chuyên môn của mình về dân ca quan họ.
Hội Lim được tổ chức trong 2 ngày, từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 3 tháng 2, tức ngày 12 đến 13 tháng Giêng, với nhiều nghi thức của phần lễ và phần hội.
Trong những ngày hội, du khách sẽ được thỏa thức được nghe, xem và giao lưu quan họ.
Ở Hội Lim có sự hội tụ, giao thoa của rất nhiều làng quan họ cổ, nơi tái hiện một không gian văn hóa quan họ nguyên bản nhất.
Từ hát cửa đình, cửa chùa, hát tại gia đình nghệ nhân, hát tại lán tới hát dưới thuyền.
Cái điểm khác của lễ hội năm nay so với những năm trước đó là công trình hồ điều hòa Vân Tương.
Khánh thành đúng vào cái ngày khai hội với cái diện tích 6,3 ha, và chúng tôi cũng đã có bố trí quy hoạch khoa học hơn, đồng bộ hơn để các cái khu vui chơi, để hoạt động các cái khu vui chơi giải trí, các cái trò chơi dân gian, rồi là các cái cửa hàng bán lưu niệm cũng như là cái văn hóa ẩm thực, rồi là hát quan họ, đối đáp hát quan họ, rồi là hát quan họ trên thuyền.
Và với cái không gian rộng như vậy thì cũng tạo điều kiện thuận lợi cho các du khách đến vừa là tham quan vừa là trải nghiệm lễ.
Hội Lim luôn là một trong lễ hội đặc sắc nhất vùng Kinh Bắc, với đặc trưng là dân ca quan họ và các trò chơi dân gian.
Với quyết tâm tổ chức lễ hội văn minh, năm nay công tác đảm bảo an ninh trật tự, vệ sinh môi trường cho không gian lễ hội được ban tổ chức quan tâm đặc biệt.
Không còn các hiện tượng đổi tiền lẻ, ăn xin và sử dụng âm thanh loa máy có công suất lớn.
Theo Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm, từ ngày 1 tháng 2, người dân có nhu cầu đăng ký kiểm định phương tiện sẽ thực hiện trên ứng dụng TTDK.
Việc đăng ký kiểm định trên ứng dụng này áp dụng cho tất cả các trung tâm kiểm định xe cơ giới trên địa bàn tp hcm.
Hiện tại, ngoài việc người dân có thể đăng ký lịch đăng kiểm trên app TTGK, thì Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cũng thông báo việc ngừng thực hiện đăng ký mới đăng kiểm xe tại website đăng kiểm thành phố Hồ Chí Minh com.
Tại ba trung tâm đăng kiểm xe cơ giới thuộc Sở Giao thông Vận tải thành phố, gồm trung tâm 5001S, 5002S và 5003S.
Trường hợp khách hàng đã đăng ký lịch hẹn kiểm định tại website trước ngày 1 tháng 2 năm 2023 sẽ được các trung tâm đăng kiểm thuộc Sở Giao thông Vận tải tiếp tục giải quyết theo thời gian và địa điểm đã đăng ký.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh có 13 trên 17 trung tâm đăng kiểm đang hoạt động, có thể kiểm định 2.000 phương tiện mỗi ngày.
Do đó, Sở Giao thông Vận tải đề nghị các đơn vị chủ động phân công nhân sự để phân luồng điều động phương tiện vào kiểm định linh hoạt và bố trí các dây chuyền phù hợp linh động.
Nhằm đảm bảo giải quyết kịp thời cho khách hàng, hạn chế thấp nhất tình trạng xếp hàng nối đuôi, gây ủng ứ giao thông trước các đơn vị đăng kiểm.
Thưa quý vị, hiện thành phố Hồ Chí Minh đang tồn tại một số chung cư cũ nát có đánh giá xếp loại D.
Là mức độ đặc biệt nguy hiểm.
Chung cư 440 đường Trần Hưng Đạo thuộc phường 11 quận 5 cũng là một trong số đó.
Để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản, chính quyền địa phương đã có các phương án hỗ trợ một phần tiền.
Cũng như là di dời đến nơi tạm và cũng đã nhận được sự đồng thuận của hầu hết hộ dân.
Các căn hộ chung cư này trước đây là khu nhà ở tạm được chính quyền tp hcm cấp cho những gia đình có hoàn cảnh khó khăn sau giải phóng miền Nam năm 1975.
Mỗi căn rộng chưa tới 20 m hai.
Sau này các hộ gia đình được mua theo diện hóa giá nhà rồi ở cho đến nay.
Sau hàng chục năm xây dựng và sử dụng, chung cư 440 Trần Hưng Đạo đã xuống cấp nghiêm trọng.
Với nhiều vị trí tường mục, nứt, không đảm bảo an toàn và có nguy cơ cao đổ sập bất cứ lúc nào.
Do đó, chính quyền địa phương lên kế hoạch di dời khẩn cấp và hỗ trợ các hộ dân di dời khỏi chung cư này tới nơi ở tạm khác. Thấy
Thấy phường với quận thì làm việc cũng là ok, chu đáo.
Nhưng cái mong muốn của người dân là chính coi như là mong muốn nhất.
Là mong chính quyền xem xét và giống như là có một cái mức giá bồi thường cho người dân thỏa đáng để ăn coi như là ổn định cuộc sống.
Chứ chẳng nói thẳng thì mức độ nguy hiểm thì mình nhìn cũng nhìn được rồi. Đó.
Thì nói tóm lại bây giờ chỉ yêu cầu là chẳng hạn như là nhà nước quan tâm tới cái vấn đề giá cả bồi thường cho người dân.
Dọn qua bên kia nhà nước là nói hai.
Năm sau giải quyết, trả thờ thờ thử là thường bao nhiêu.
Bây giờ chờ 2 năm sau là làm sao?
Bây giờ là gia đình là cũng đâu có tiền, đâu có khả năng mua.
Bây giờ phải không?
Bây giờ chờ nhà nước giải quyết là bồi thường bao nhiêu.
Về chính sách hỗ trợ từ nay cho đến trước ngày 15 tháng 2, mỗi hộ dân di dời đến nơi ở tạm sẽ được ở miễn phí trong căn hộ có diện tích.

Mỗi hộ dân sẽ được nhận thêm 50 triệu đồng để chi phí các khoản sinh hoạt trong thời gian 2 năm.

Tại chung cư có tổng cộng là 20 hộ dân và chúng tôi đã vận động di dời được tổng cộng là 4 hộ dân qua tạm cư tại chung cư An Phú, quận 6.
Và trong thời gian từ đây đến ngày 15 tháng 2 thì chúng tôi tiếp tục di dời tiếp 14 hộ dân nữa.
Tổng cộng thì chúng tôi sẽ di dời được là 18 hộ dân.
Thì vẫn còn.
Hai hộ dân nữa là chưa có đồng ý với cái việc di dời, thì trong thời gian tới phường sẽ tiếp tục vận động hai hộ dân này thực hiện theo cái kế hoạch di dời của Ủy ban nhân dân quận 5.
Thành phố Hồ Chí Minh có 550 chung cư, khu nhà ở tập thể được xây dựng trước năm 1975 với 50.640 căn hộ.
Trải qua từ hàng chục đến gần trăm năm, hầu hết các công trình như thế đã xuống cấp từ mức độ nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Đối với diện đặc biệt nghiêm trọng từ năm 2017 đã phải áp dụng biện pháp di dời để đảm bảo an toàn.
Tuy nhiên đến nay vấn đề khó khăn lớn nhất là chưa có chính sách bồi thường.
Ngoài ra do vướng cơ chế, khu đất sau di dời cũng không thể chuyển sang mục đích thương mại nên đành phải đưa vào sử dụng với mục đích công cộng.
Có lẽ khi giải được bài toán chính sách trên thì việc di dời các hộ dân ở trong chung cư nguy hiểm sẽ dễ dàng và kịp thời trước những mối nguy đang tiềm ẩn.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán năm 2023, hầu hết doanh nghiệp sản xuất tại thành phố Hồ Chí Minh đã ra quân sản xuất đầu năm mới với khí thế sôi nổi.
Quyết tâm hoàn thành các mục tiêu đề ra và kỳ vọng tăng trưởng cao.
Tại khu công nghệ cao thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, hơn 95% trong tổng số gần 1.000 cán bộ người lao động của công ty này đã quay trở lại nhà máy ngay sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán 2022.
Trên từng dây chuyền sản xuất, các công nhân tập trung cao độ vào công việc, cẩn thận kiểm tra từng thành phẩm.
Không khí làm việc hối hả khẩn trương cùng với quyết tâm của người lao động, trong năm mới sẽ đưa doanh nghiệp phát triển mạnh mẽ.
Qua đó đưa sản phẩm chinh phục thị trường trong và ngoài nước. Để cho giữ việc.
Cho công nhân và đồng thời là làm sao để đáp ứng được những cái nhu cầu khách hàng hiện tại thì doanh nghiệp vẫn đã có những cái đơn hàng có thể sản xuất qua quý 1 rồi. Trong năm 2023 sẽ tiếp tục là đẩy mạnh hợp tác với lại các đối tác nước ngoài, đặc biệt là trong cái mảng phát triển về công nghệ, nhằm là đẩy mạnh phát triển về công nghệ cũng như là hợp tác làm sao để mở rộng được cái chuỗi sản xuất về công nghệ để mà thoát khỏi cái tình hình khó khăn trước mắt. Còn với các doanh nghiệp dệt may, năm nay do kỳ nghỉ Tết gần nhau và kéo dài, nên đa số các đơn hàng trong tháng 1 đang bị dồn lại.
Đã khiến gần như 100% công nhân của doanh nghiệp này khẩn trương quay lại guồng sản xuất ngay sau kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán. Định hướng trong.
2023, chúng tôi đặt ra mục tiêu là sẽ tăng khoảng 20% so với năm 2022. Đẩy mạnh vào cái việc là xuất khẩu đi Mỹ với những cái loại sản phẩm mà trước đây họ từng từng đặt tại Trung Quốc nhiều năm mà họ đang có nhu cầu muốn dịch chuyển sang quốc gia khác.
Thì chúng tôi sẽ xây dựng chuỗi cung ứng để đáp ứng những khách hàng mà muốn dịch chuyển các đơn hàng từ Trung Quốc sang nước khác.
Hiện tại là công ty đã ký được các hợp đồng để đủ sản lượng để sản xuất cho tới giữa năm 2023.
Đơn hàng đầu tiên này là xuất khẩu đi Mỹ và nó sẽ khoảng từ 1 cho tới 3 container.
Với ngành dệt may, năm 2022 là.
Năm thách thức của ngành khi đứng trước sức ép kinh tế toàn cầu suy giảm, lạm phát tăng cao tại nhiều nền kinh tế lớn, khiến cầu hàng dệt may sụt giảm.
Tuy nhiên, kim ngạch xuất khẩu dệt may của Việt Nam vẫn đạt trên 42 tỷ đô la Mỹ, tăng 8,8% so với năm 2021.
Trong năm nay, ngành dệt may tiếp tục đặt ra mục tiêu cao hơn là kim ngạch xuất khẩu từ 45 đến 47 tỷ usd.
Năm 2023 chúng tôi đưa ra 47, 48 tỷ là nó có cơ sở.
Doanh nghiệp bắt đầu là họ chuyển đổi cái cơ cấu sản xuất từ hàng dệt kim sang hàng dệt thoi.
Cái vấn đề thứ hai, họ chịu áp lực được cái việc là sản xuất những đơn hàng nhỏ, thời gian giao hàng nhanh.
Cái thứ ba là nó đa dạng hóa được các cái thị trường.
Trước đây một số thị trường chúng ta không quan tâm nhiều thì bây giờ các doanh nghiệp bắt đầu đã quan tâm.
Như thị trường các nước trong khối Nga, Liên Xô cũ hay là thị trường của các nước châu Phi, thị trường ở Trung Đông.
Bây giờ cái cơ cấu mặt hàng thị trường này cũng thúc đẩy rất là nhanh.
Đặc biệt là chúng ta xuất khẩu vào Trung Quốc bây giờ cũng là một trong những thị trường chủ lực của ngành dệt may Việt Nam.
Theo Bộ Công Thương, tổng kim ngạch xuất khẩu năm nay đặt mục tiêu tăng khoảng 6% so với năm 2022.
Vì vậy, cùng với việc các doanh nghiệp trong các lĩnh vực xuất khẩu đang nỗ lực tìm đối tác mới, đa dạng mặt hàng xuất khẩu.
Bộ sẽ cùng hỗ trợ các địa phương, hiệp hội doanh nghiệp khai thác các hiệu quả các hiệp định thương mại tự do đã ký kết.
Hỗ trợ các địa phương doanh nghiệp chuyển mạnh sang xuất khẩu chính ngạch gắn với xây dựng thương hiệu xuất khẩu bền vững.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 2 tháng 2, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 1 năm 2023.
Phiên họp được tổ chức trực tuyến với các địa phương nhằm đánh giá tình hình kinh tế xã hội tháng 1 và nhiệm vụ trọng tâm tháng 2.
Tình hình triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, tình hình phân bổ, giải ngân vốn đầu tư công.
Tình hình triển khai ba chương trình mục tiêu quốc gia, chủ trương xây dựng đề án trung tâm dữ liệu quốc gia.
Đặc biệt triển khai các nhiệm vụ sau Tết theo chỉ thị 03 của Thủ tướng Chính phủ.
Phát biểu khai mạc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chỉ rõ tháng 1 năm 2023 có hai kỳ nghỉ Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán diễn ra trọn trong tháng.
Nên số ngày làm việc ít hơn, chỉ bằng 2/3 bình thường.
Tình hình thế giới tháng 1 tiếp tục phức tạp, khó lường.
Việc Trung Quốc mở cửa trở lại mang nhiều cơ hội nhưng cũng không ít khó khăn thách thức.
Ở trong nước, tháng vừa qua cũng diễn ra nhiều sự kiện kinh tế chính trị.
Xã hội và đối ngoại quan trọng, trong đó có các kỳ họp bất thường Trung ương Quốc hội.
Ngay từ những ngày đầu tháng đầu năm, Chính phủ tổ chức triển khai kết luận của Trung ương.
Nghị quyết của Quốc hội, chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư và nghị quyết của Chính phủ về phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn.
Bên cạnh đó, tổ chức cho nhân dân đón Tết vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Nhiệm vụ của tháng 2 là rất lớn.
Chính phủ, các bộ ngành địa phương phải đẩy mạnh sản xuất kinh doanh.
Tạo công ăn việc làm, hạn chế tối đa tác động tiêu cực từ bên ngoài đối với nền kinh tế.
Phát huy những kết quả đạt được, khắc phục khó khăn nhằm đạt mục tiêu kinh tế xã hội.
Phục hồi nhanh, phát triển bền vững, nhất là tháo gỡ khó khăn vướng mắc mà người dân, doanh nghiệp đang gặp.
Đặt nền tảng cho phát triển kinh tế xã hội năm 2023 và những năm tiếp theo.
Trong tháng 1, các bộ ngành quyết liệt tập trung triển khai các nhiệm vụ năm 2023 ngay từ những ngày đầu năm.
Nhờ đó, kinh tế vĩ mô cơ bản ổn định, chỉ số giá tiêu dùng CPI tăng 0,52% so với tháng trước đó.
Và tăng 4,89% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Thị trường tiền tệ bước đầu có mức tăng trưởng tích cực, bảo đảm thanh khoản của hệ thống ngân hàng.
Đáp ứng nhu cầu thanh toán rút tiền mặt của người dân, doanh nghiệp trước và trong dịp Tết Nguyên đán.
Thu ngân sách tháng 1 đạt 11,3% dự toán. Vốn FDI đăng ký mới đạt 1,2 tỷ đô la Mỹ, cao gấp 3 lần cùng kỳ năm trước.
Cán cân thương mại tháng 1 xuất siêu ước đạt 3,6 tỷ đô la Mỹ.
Quốc phòng an ninh được đảm bảo, hoạt động đối ngoại được đẩy mạnh.
Các hoạt động sản xuất kinh doanh tiếp tục đà phục hồi và tăng trưởng nhờ sức cầu tiêu dùng lớn trong dịp Tết Nguyên đán.
Tuy nhiên, khó khăn thách thức đang ngày càng gia tăng cả từ bên ngoài và từ bên trong nền kinh tế.
Sức ép điều hành tăng trưởng kinh tế, kiểm soát lạm phát và bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô tăng cao.
Về chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Sau một năm thực hiện nghị quyết số 11 đã giải ngân các chính sách hỗ trợ ước đạt 80,8 nghìn tỷ đồng.
Song việc triển khai hỗ trợ 2% lãi suất rất chậm.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa ban hành thông tư 01/2023 quy định về mức điều chỉnh tiền lương.
Và thu nhập tháng đã đóng bảo hiểm xã hội, còn gọi là hệ số trượt giá bảo hiểm xã hội.
Hệ số này đã được điều chỉnh tăng.
So với năm 2022, nhờ đó mà người lao động sẽ được nhận thêm quyền lợi.
Thông tư này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 20 tháng.
Tuy nhiên thì các hệ số trượt giá quy định tại thông tư này được áp dụng kể từ ngày 1 tháng.
Quy định này áp dụng đối với người lao động thuộc đối tượng thực hiện chế độ tiền lương do nhà nước quy định.
Bắt đầu tham gia bảo hiểm xã hội từ ngày 1 tháng 1 năm 2016 trở đi.
Hưởng bảo hiểm xã hội một lần hoặc bị chết.
Mà thân nhân được hưởng trợ cấp tốt một lần.
Ngoài ra thì người lao động đóng bảo hiểm xã hội theo chế độ tiền lương do người sử dụng lao động quyết định.
Hưởng lương hưu, trợ cấp một lần khi nghỉ hưu.
Bảo hiểm xã hội một lần hoặc bị chết mà thân nhân được hưởng trợ cấp tốt một lần cũng áp dụng quy định này.
Bên cạnh đó thì thông tư cũng quy định việc điều chỉnh thu nhập tháng đã đóng bảo hiểm xã hội.
Đối với người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện hưởng lương hưu, trợ cấp một lần khi nghỉ hưu.
Bảo hiểm xã hội một lần hoặc bị chết mà thân nhân được hưởng trợ cấp tốt một lần.
Như vậy, hệ số trượt giá năm 2023 đã được điều chỉnh tăng đáng kể so với năm 2022.
Trong đó thì tăng mạnh nhất là hệ số trượt giá tính cho giai đoạn đóng bảo hiểm xã hội trước năm 1995 tăng 0,16.
Các giai đoạn khác được điều chỉnh tăng hệ số trượt giá từ 0,03 đến 0,13, trừ năm 2021 và 2022 do không tăng.
Ban chỉ đạo cải tạo xây dựng lại nhà trung cư cũ trên địa bàn thành phố Hà Nội cho biết.
Đối với 10 khu trung cư cũ ưu tiên triển khai đợt một.
Ủy ban nhân dân các quận Ba Đình, Đống Đa, Thanh Xuân, Cầu Giấy khẩn trương triển khai thực hiện công tác di rời các hộ dân khỏi nhà nguy hiểm.
Cấp đê và hoàn thành chậm nhất trong quý I năm 2024.
Thành phố cũng tiếp tục giả soát các nhà trung cư trên địa bàn.
Đề xuất 2 ba nhà trung cư có điều kiện thuận lợi để triển khai thực hiện dự án cải tạo.
Xây dựng lại nhà trung cư trước và có kế hoạch triển khai cụ thể đối với các nhà trung cư này.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm triển khai khẩn trương xây dựng, trình cấp có thẩm quyền ban hành đề án.
Quy gom tái định cư các khu trung cư đơn lẻ trên địa bàn hoàn thành chậm nhất trong quý 2 năm hai nghìn hai mươi.
Ủy ban nhân dân các quận huyện có nhà trung cư thuộc các đợt triển khai 2, 3, 4 còn lại.
Tập trung khẩn trương hoàn thành công tác khảo sát hiện trạng, kiểm định.
Lập quy hoạch các nhà và khu trung cư theo kế hoạch 334 và kế hoạch 329 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Thời điểm hiện tại thì giá của các sản phẩm thịt và trứng trên thị trường cơ bản ổn định.
Còn rau củ quả thì giảm, giúp cho người tiêu dùng có nhiều lựa chọn hơn.
Theo nhiều đơn vị chuyên cung cấp các mặt hàng nông sản.
Ở thời điểm đầu năm mới thì các loại rau ăn lá, rau gia vị sản lượng đang rất dồi dào, mức.
Mức giá bán buôn giảm từ 5 đến 10%. Giá rau bán buôn giảm nên giá bán lẻ trực tiếp cũng nhanh chóng giảm theo.
Tại nhiều siêu thị thì nhiều loại rau khác đều giảm sâu khi mà kết hợp với các chương trình khuyến mại.
Ngoài ra thịt da cầm, thịt lợn, trứng đều có giá duy trì ổn định trước, trong và sau Tết.
Theo Sở Công Thương Hà Nội, giá cả ổn định, hàng hóa dồi dào là do các cơ sở sản xuất kinh doanh trên địa bàn.
Đã chủ động xây dựng kế hoạch khai thác, dự trữ, chuẩn bị lương thực và hàng hóa, tính cả lượng tồn kho hợp lý phục vụ sau Tết.
Bên cạnh đó thì thời tiết tháng đầu năm 2023 thuận lợi, tình hình chăn nuôi ổn định, dịch bệnh trên đàn gia súc và gia cầm được kiểm soát.
Nên nguồn cung cấp mặt hàng nông sản dồi dào, giá cả ổn định, không tăng giá đột biến.
Sau những ngày vui xuân đón Tết, ngư dân đảo Lý Sơn, quê hương hùng binh Hoàng Sa đã vào mùa biển mới.
Với ước vọng mùa biển mới, bình an, bội thu tôm cá.
Trước khi xuất hành vươn khơi bám biển, các vạn chài trên đảo Lý Sơn tổ chức cầu ngư mở biển.
Lễ cầu ngư mang đậm bản sắc văn hóa của cư dân miền biển Lý Sơn, trở thành phong tục của người dân từ bao đời nay.
Và không thể thiếu đối với ngư dân trên đảo mỗi dịp mở mùa biển mới.
Lễ cầu ngư tưởng nhớ ơn đức thần Nam Hải đã che chở cho ngư dân nơi biển khơi.
Và cầu mong mùa biển mới thắng lợi để người dân ấm no. Đúng ngày mùng 9 tháng Giêng hàng năm trước.
lễ cầu ngư thắng lợi để người dân ấm no
Kết quả tốt đẹp hơn mấy năm. Lễ cầu ngư được tổ chức kết hợp với lễ ra quân vươn khơi đánh bắt hải sản.
Của nghiệp đoàn nghề cá An Vĩnh, nghiệp đoàn nghề cá An Hải.
Lễ cầu ngư và ra quân vươn khơi đánh bắt hải sản đầu năm là dịp để ngư dân quê hương vùng binh Hoàng Sa.
Khẳng định niềm tin, ý chí vượt qua mọi khó khăn, thử thách để làm chủ vùng biển quê hương.
Tổ quốc và vươn lên làm giàu từ biển.
Lễ cầu ngư, ra quân đánh bắt hải sản mùa biển mới diễn ra tại đền thờ Thần Nam Hải.
Với niềm tin và sự kỳ vọng vào một mùa biển trời yên biển lặng, lưới nặng đầy cá, ngư dân có cuộc sống ấm no.

tổ quốc và vươn lên làm chủ vùng biển lặng lưới nặng đầy cá ngư dân có cuộc sống ấm no
Giữ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc. Kinh tế biển được xác định là ngành kinh tế mũi nhọn của đảo Lý Sơn.
Toàn huyện có trên 540 tàu cá với trên 3 ngư dân đánh bắt xa bờ.
Năm 2022, ngư dân huyện đảo đã bám biển, khai thác đạt trên 28.000 tấn hải sản.
Trị giá đạt trên 780 tỷ đồng.
Mùa biển mới, ngư dân phấn đấu khai thác đạt gần 30.000 tấn hải sản, trị giá đạt 805 tỷ đồng.
Một biển mới bắt đầu, ngư dân quê hương vùng binh Hoàng Sa tràn đầy niềm tin, khát vọng làm giàu từ biển, mạnh từ biển.
Thưa quý vị, Bộ trưởng Bộ Công Thương vừa ban hành các quyết định thu hồi giấy xác nhận.
Đủ điều kiện làm thương nhân phân phối xăng dầu của 6 thương nhân.
Các thương nhân bị thu hồi giấy xác nhận bao gồm công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dầu khí Bông Sen Vàng.
Công ty Cổ phần Thương mại Dầu khí Đại Long, Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Xây dựng và Vận tải Quảng Hà.
Công ty cổ phần xăng dầu An Hữu Trà Vinh, Công ty cổ phần dầu khí Rồng Vàng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Petrooil An Giang. Quyết định thu hồi của Bộ Công Thương có hiệu lực kể từ ngày 27 tháng 2 năm 2000.
Và Bộ Công Thương yêu cầu các doanh nghiệp gửi bản chính giấy xác nhận đủ điều kiện làm thương nhân phân phối về Bộ trước ngày 15 tháng 3 năm 2023. Xin được chuyển sang thông tin khác.
Ngày 2 tháng 2, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa tống đạt quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú, quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với bà Nguyễn Thị Thùy Hương.
Giám đốc doanh nghiệp tư nhân Dệt Đa Phước về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và ông Lê Thanh Châu về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo điều tra năm 2001, doanh nghiệp tư nhân Dệt Đa Phước thành lập do bà Nguyễn Thị Thùy Hương làm giám đốc và mọi hoạt động do ông Nguyễn Hữu Vinh điều hành.
Năm 2002, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng ban hành quyết định cho doanh nghiệp này thuê hơn 2.000 m2 đất tại khối Đa Phước.
Phường Hòa Khánh cũ, nay là phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, trong thời hạn 20 năm.
Sau đó thì ông Vinh và bà Hương tự chia lô đất này thành 14 lô đất nhỏ và sử dụng chuyển nhượng cho 12 hộ dân, thu lợi tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Ông Lê Thanh Châu, nguyên là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Hòa Khánh Bắc đã lợi dụng sự thiếu khoa học trong việc quản lý hồ sơ.
Thủ tục hành chính về đất đai để hợp thức hóa nguồn gốc sử dụng đất.
Trong hai năm 2011 và 2012, ông Châu đã ký xác nhận vào đơn xin giao đất để sử dụng nhà ở và sơ đồ vị trí khu đất xin giao để xây dựng nhà ở cho nhiều người.
Từ đó thì có căn cứ đề nghị cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, tiếp tay cho những hành vi vi phạm liên quan đến khu đất nói trên.
Công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên vừa phát hiện Bùi Thị Hôm, người địa phương, đang bán hai gói mì chính loại 1 kg, bên ngoài ghi chữ Ajinomoto, nghi là mì chính giả cho khách hàng.
Qua đấu tranh, Bùi Thị Hôm khai nhận hai gói mì chính trên mua của Phạm Thị Huế, cũng trú tại địa phương, tự đóng gói, sau đó bán cho bà Hôm để bán kiếm lời.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Huế, lực lượng công an thu giữ nhiều gói mì chính loại 1 kg.
Và loại 454 gram, bên ngoài đều ghi chữ Ajinomoto cùng với nhiều dụng cụ, phụ gia có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Huế khai nhận đã mua mì chính không rõ nguồn gốc xuất xứ về đóng gói vào các túi ni lông có ghi chữ Ajinomoto để bán kiếm lời.
Qua trưng cầu giám định Viện Kỹ thuật Hình sự Bộ Công an, số mì chính thu giữ của hai đối tượng trên đều là mì chính giả nhãn hiệu Ajinomoto.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Lữ đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phạm Thị Huế về tội sản xuất hàng giả và Bùi Thị Hôm về tội buôn bán hàng giả.
Ngày 2 tháng 2, Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 5 trường hợp về hành vi sử dụng pháo và thuốc pháo trái phép với tổng số tiền hơn 37 triệu đồng.
Trước đó vào dạng sáng.
Ngày 22 tháng 1, tức là vào đêm giao thừa Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, cả năm trường hợp nói trên đang thực hiện hành vi đốt pháo nổ trái phép thì bị lực lượng công an phường Phước Tân và công an phường An Hòa, thành phố Biên Hòa bắt quả tang.
Ngay sau đó, các trường hợp này bị lực lượng công an lập biên bản vi phạm hành chính.
Thời gian qua thì công an các đơn vị địa phương trên cả nước vẫn liên tiếp tiếp nhận nhiều đơn thư tố.
Cáo các đối tượng dùng thủ đoạn hoạt động cho vay tiền qua app để lừa đảo và chiếm đoạt tài sản.
Vì vậy mà trước khi quyết định vay tiền qua app thì lực lượng chức năng khuyến cáo người dân hãy cảnh giác, tìm hiểu kỹ, xác thực tính đúng đắn của công ty tài chính, tư vấn viên trước khi mà tiến hành các thủ tục tài chính cho vay mượn tiền. Một.
Thủ đoạn tinh vi.
Thông qua các hình thức gọi điện, nhắn tin đến số điện thoại hoặc đăng tải các bài viết trên các trang mạng xã hội Facebook, Zalo.
Để quảng cáo cung cấp các khoản vay lãi suất thấp, thủ tục online.
Sau khi đã tiếp cận được người cần vay tiền, trong quá trình giao dịch, những đối tượng trong vai hướng dẫn hoặc thẩm định cho vay đã đưa ra rất nhiều lý do như sai tên người hưởng thụ.
Đổi cách viết tên người hưởng thụ từ chữ in thường sang chữ in hoa, thiếu số điện thoại người tham chiếu.
Với rất nhiều lý do lỗi sai như vậy thì mỗi lần sai, người vay tiền lại phải nộp tiền vào một tài khoản mà các đối tượng chỉ định.
Số tiền nộp cứ tăng dần theo mỗi lần nộp vào.
Với chiêu lừa đảo này, các đối tượng đã yêu cầu nạn nhân nhiều lần chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng do các đối tượng chỉ định.
Chỉ đến khi trên app vay tiền báo đang treo thì nhiều nạn nhân mới biết mình đã bị lừa.
Cảnh báo của cơ quan công an.
Trước khi quyết định vay tiền qua app, người dân hãy cảnh giác, tìm hiểu kỹ, xác thực tính đúng đắn của công ty tài chính, tư vấn viên.
Trước khi tiến hành các thủ tục tài chính, vay mượn tiền bằng cách gọi điện thoại đến các số hotline của các công ty.
Kiểm tra xem xét kỹ các đường link trang web trước khi truy cập.
Không cung cấp bất kỳ thông tin cá nhân như chứng minh nhân dân, căn cước công dân, địa chỉ.
Khi chưa xác định chính xác app trang web và danh tính tư vấn viên.
Không chuyển tiền để đóng phí giải ngân khoản vay qua tài khoản cá nhân.
Không cung cấp thông tin tài khoản ngân hàng hay mã OTP do ngân hàng cung cấp cho bất kỳ ai.
Tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam. Thưa quý vị.
Bộ Tài chính vừa có đề nghị về việc nghiên cứu xây dựng luật thuế bất động sản.
Chung thay thế cho luật thuế sử dụng đất phi nông nghiệp và luật thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Trong đó thì Bộ Tài chính đề nghị đánh thuế cao đối với căn hộ có mức giá trên

Và nâng mức thuế suất đối với đất ở so với hiện nay.
Bộ Tài chính đề nghị tách riêng đất ở, nhà ở để đánh thuế bất động sản đảm bảo đơn giản.
Dễ tính toán, dễ thực hiện thuận lợi trong công tác quản lý thu thuế và phù hợp với thông lệ quốc tế.
Đồng thời, đánh thuế theo biểu thuế suất lũy tiến từng phần để đảm bảo mục tiêu điều tiết cao.
Đối với trường hợp nhà đất có giá trị lớn, điều tiết thấp đối với nhà đất có giá trị không lớn.
Đảm bảo công bằng trong điều tiết thu nhập của tầng lớp dân cư, Bộ đề nghị nâng mức thuế suất đối với đất ở, đánh thuế trên toàn bộ diện tích đất ở so với hiện nay là 0,03%. Bởi theo cơ quan này, hiện nay theo kinh nghiệm ở các quốc gia thì mức thuế suất thuế bất động sản thấp nhất là 0,1%, trong khi Việt Nam mới ở mức từ 0,03%. Còn đối với nhà chung cư, bao gồm đất xây dựng chung cư, Bộ Tài chính đề nghị quy định ngưỡng chịu thuế đối với nhà chung cư.
Đánh thuế thấp đối với những người sử dụng nhà có giá trị không lớn, nhà chung cư bình dân. Đánh thuế cao đối với căn hộ cao cấp, mức giá trên 50 triệu đồng mỗi mét vuông.
Và miễn thuế với nhà ở xã hội, nhà ở công nhân.
Sau đợt điều chỉnh tăng ngay trước kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão 2000.
Giá thép trong nước lại tiếp tục có sự điều chỉnh tăng lần thứ hai liên tiếp trong năm.
2023. Cụ thể, thép Việt Nhật có mức tăng mạnh nhất với mức tăng 710.000 đồng một tấn.
Đối với thép cuộn CB 240 và thép thanh vằn D10 CB.
Hiện hai sản phẩm này của thép Việt Nhật đều có giá 15,58 triệu đồng một tấn.
Tương tự, Hòa Phát cũng vừa điều chỉnh tăng giá đối với thép cuộn CB 240 và thép thanh vàng D10 CB 300.
Tại khu vực miền Trung và miền Nam lần lượt 560.000 đồng một tấn và 460.000 đồng một tấn.
Giá bán lên mức 15,42 triệu đồng một tấn và 15,37 triệu đồng một tấn.
Tổng công ty gang thép Thái Nguyên Tisco cũng mới có thông báo việc tăng giá thêm 300.000 đồng một tấn.
Qua đó nâng giá mỗi tấn thép trơn CB 240 đường kính 6 hoặc 8 mm.
Có giá bán mới là 15,9 triệu đồng.
Thép vàng cuộn CB 300 đường kính 10 mm là 15,95 triệu đồng một tấn.
Còn thép vàng CB 400 giao động 16 đến 16,15 triệu đồng, tùy đường kính 10 hoặc 14 mm.
Sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh vừa có công văn lưu ý công ty cổ phần du lịch dịch vụ Hội An.
Về khả năng hủy niêm yết do thua lỗ 3 năm liên tiếp.
Trong đó, năm 2022, Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm đã ban hành quyết định về việc.
Giữ nguyên diện kiểm soát đối với cổ phiếu HOT của công ty cổ phần du lịch dịch vụ Hội An.
Do lợi nhuận sau thuế của cổ đông công ty mẹ năm 2021 là âm 21.098 tỷ đồng.
Căn cứ báo cáo tài chính hợp nhất kiểm toán năm 2020 và hai nghìn hai mươi.
Thuộc trường hợp chứng khoán bị kiểm soát theo quy định.
Hết năm 2022, lợi nhuận sau thuế thu nhập doanh nghiệp tiếp tục âm 19.021 tỷ đồng.
Lợi nhuận sau thuế chưa phân phối, lỗ lũy kế.
Đến ngày 31 tháng 12 năm 2022 là âm 67.

Do đó, căn cứ quy định của luật chứng khoán, HOSE lưu ý về việc cổ phiếu HOT của công ty.
Có khả năng bị hủy niêm yết nếu báo cáo tài chính kiểm toán năm 2022.
Tiếp tục có lợi nhuận sau thuế của cổ đông công ty mẹ là số âm.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP.
Trong tháng 1 2023 thì xuất khẩu thủy sản tiếp tục lao dốc khi giảm 31% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong tháng 1 năm 2023, xuất khẩu thủy sản giảm 31%, đạt khoảng 600 triệu đô la Mỹ so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó xuất khẩu cá tra giảm 50%, xuất khẩu tôm giảm 46%, xuất khẩu cá ngừ giảm 32%.
Riêng mực bạch tuộc vẫn giữ được tăng trưởng dương là 4% và các loài cá biển khác tăng 6%.
Hiện xuất khẩu thủy sản sang các thị trường chính trong tháng 1 năm 2023 đều giảm mạnh.
Trong đó Hoa Kỳ giảm 56%, Trung Quốc Hồng Kông giảm 55%, EU giảm 35%.
Vasep dự báo xuất khẩu thủy sản năm 2023 sẽ gặp nhiều khó khăn trong những tháng đầu năm.
Khi mà nền kinh tế thế giới được dự báo có thể sẽ rơi vào suy thoái trong năm nay.
Tuy nhiên, đối với các thị trường tiêu thụ, thủy sản vẫn là mặt hàng thực phẩm thiết yếu.
Và nhu cầu sẽ không thể sụt giảm quá mạnh.
Nhiệm vụ của lực lượng quản lý thị trường không chỉ là bắt hàng giả, hàng cấm, hàng lậu, hành vi vi phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Mà lực lượng quản lý thị trường còn có chức năng là xử lý răn đe những đối tượng kinh doanh bất chính.
Là điểm tựa, chỗ dựa để bảo vệ quyền của người tiêu dùng, của doanh nghiệp, góp phần ổn định thị trường và phát triển kinh tế.
Đây là doanh nghiệp kinh doanh hàng hóa có xuất xứ Hàn Quốc.
Các mặt hàng bao gồm sâm trà, bánh kẹo và nhiều mặt hàng thực phẩm.
Tất cả đều là hàng nhập khẩu, cần đáp ứng nhiều thủ tục pháp lý, tem nhãn, hóa đơn trước khi hàng được đưa lên kệ.
Với một doanh nghiệp trẻ, khối lượng thủ tục này có thể gọi là khó khăn.
Nhưng lực lượng quản lý thị trường số 3 huyện Trảng Bom luôn đồng hành hướng dẫn giúp doanh nghiệp hoạt động trong khuôn khổ pháp luật.
Đại diện hệ thống siêu thị Winmart Cộng ở huyện Trảng Bom cho biết.
Năm 2023, dù đã có nhiều thăng trầm, nhưng cửa hàng luôn chuẩn bị nguồn hàng phong phú, giá cả ổn định.
Đặc biệt là chất lượng hàng hóa luôn đảm bảo, nguồn gốc xuất xứ, tem nhãn, hóa đơn tuân thủ mọi quy định của pháp luật.
Có được điều đó, thời gian qua cửa hàng đã có sự đồng hành của lực lượng quản lý thị trường. Cơ sở kinh doanh của tụi em hiện tại đang kinh doanh ở huyện Trảng Bom này.
Một cái chất lượng sản phẩm cũng như là một giá cả hợp lý. Năm 2022, qua kiểm tra 214 vụ ở huyện Thống Nhất và huyện Trảng Bom.
Lực lượng quản lý thị trường số 3 đã phát hiện và xử lý 171 vụ vi phạm.
Xử phạt thu nộp ngân sách hơn 410 triệu đồng.
Các lỗi vi phạm gồm an toàn vệ sinh thực phẩm, giết mổ lậu, xăng dầu, vi phạm quyền sở hữu trí tuệ.
So với cùng kỳ năm 2021, các vụ vi phạm đã giảm hơn.
Thị trường số 3 cũng đồng hành với các cái tổ chức và cá nhân hoạt động.
Thương mại dịch vụ trên địa bàn, tuyên truyền các cái chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Trong cái kinh doanh thương mại và dịch vụ trên địa bàn.
Và cùng với các doanh nghiệp hỗ trợ về các cái hàng hóa nguồn gốc.
Khi mà kiểm tra để hướng dẫn các doanh nghiệp làm sao cho đưa các cái hàng đảm bảo chất lượng.
Và cái thời hạn sử dụng về để cung cấp cho người dân trong cái dịp Tết. Thì qua đó thì cũng đã thấy được rằng các cái tổ chức và cá nhân cũng đã.
Trong những ngày đầu năm mới, đội quản lý thị trường số 3 tăng cường kiểm tra, không để hàng giả.
Hàng nhái, hàng kém chất lượng, mất an toàn vệ sinh thực phẩm đến tay người tiêu dùng.
Đội cũng phối hợp với các cơ quan ban ngành hai huyện đưa các điểm bán hàng bình ổn giá.
Hàng Việt về nông thôn.
Là lực lượng gác cửa trong lĩnh vực thị trường hàng hóa.
Thì việc đồng hành cùng doanh nghiệp, cơ sở làm ăn chân chính là góp phần vào sự phát triển kinh tế của xã hội.
Đặc biệt là góp phần đẩy lùi tệ nạn làm hàng giả, hàng nhái, hàng lậu và hàng kém chất lượng.
Từ đó bảo vệ doanh nghiệp chân chính và bảo vệ quyền lợi hợp pháp của người tiêu dùng.
Thưa quý vị, xu hướng chuyển dịch sang các sản phẩm thân thiện với môi trường.
Đang trở thành một tiêu chí thiết yếu trong xu hướng tiêu dùng của các thị trường phát triển.
Thế xanh hóa hoạt động sản xuất là điều gần như bắt buộc đối với các ngành nghề nói chung.
Trong đó có ngành nhựa. Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Sống xanh, tiêu dùng xanh đang trở thành xu hướng ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Do đó để thuận lợi bước chân vào các thị trường khó tính như Mỹ, châu Âu, Nhật Bản.
Ngoài việc đảm bảo yếu tố chất lượng sản phẩm, doanh nghiệp phải vượt qua bài toán xanh.
Trong hoạt động sản xuất với nhiều tiêu chí như xử lý đạt tiêu chuẩn chất thải phát sinh.
Sản xuất tiết kiệm năng lượng, giải pháp tái chế chất thải.
Cũng như các ngành nghề khác, ngành nhựa Việt Nam đang từng bước xanh hóa hoạt động sản xuất. Nhà máy tái chế thì hiện nay là được xây tại Long An với diện tích là 65.000 m2 với công nghệ từ châu Âu, công nghệ bottle to bottle, là mình thu gom một cái chai và sau đó thì mình sẽ tái chế ra một cái chai. Với cái công nghệ này thì mình không phải làm ra cái chai nhưng mà mình làm ra cái hạt nhựa. Thì từ hạt nhựa thì các bên có thể thổi ra một cái chai và cái chai đó đạt cái chứng nhận về thực phẩm của FDA.
Và với chứng nhận đó thì có thể là xuất sang Mỹ.
Với FTA thì hiện nay Duy Tân cũng đã xuất sang Mỹ 4.000 tấn cho năm vừa rồi.
Mình phải chuyển đổi công nghệ và mỗi một cái yêu cầu của khách hàng.
Nó cũng đòi hỏi mình phải có một cái lời giải.
Thí dụ như là bây giờ nhựa tái sinh thì anh biết là không thể nào, nhất là tái sinh qua sử dụng.
Không thể nào mà nó có một cái chất lượng ổn định được.
vậy thì bây giờ mình phải truyền nổi công nghệ
Mình phải xử lý vấn đề đó như thế nào.
Thì mình phải có những cái công nghệ để mình có thể sử dụng được cái hàm lượng tái sinh cao.
Tôi nói thí dụ như là mình sử dụng nghĩa là bao bì nhiều lớp chẳng hạn như thế.
Khi bao bì nhiều lớp thì chúng ta có cái lớp nguyên sinh, chúng ta có lớp tái sinh.
Các chuyên gia môi trường cho rằng phát triển xanh bền vững.
Không chỉ giúp doanh nghiệp tiết kiệm chi phí đầu vào, giảm phát thải đầu ra.
Góp phần chung tay cùng chính phủ thực hiện hóa mục tiêu đưa phát thải về không.
Mà doanh nghiệp còn có cơ hội tiếp cận các nguồn tài chính xanh.
Từ các tổ chức trong nước cũng như quốc tế.
Thì hiện nay cũng là một tín hiệu rất là đáng mừng là các cái giải pháp đã chín muồi.
Hiệp hội Nhựa Việt Nam cùng với Chi hội Tái sinh Việt Nam.
Cũng như là các cái sở ban ngành ở thành phố đối với các cái.
Bộ liên quan.
Chính phủ, đặc biệt đối với Bộ Tài nguyên Môi trường.
Đã xây dựng một cái bộ nguyên tắc và cũng đã rất nhiều chuyên gia.
Và các cái trung tâm của các cái quốc gia ở nước ngoài.
Cũng đã đến cùng với Việt Nam để xây dựng.
Mình sẽ thành lập và xây dựng các trung tâm tái chế nhựa.
Và một cái quan trọng nữa là chúng ta cũng biết là.
Phần lớn các cái công ty mà sản xuất tái chế nhựa trước đây.
Thì thường là nhỏ và vốn nhỏ.
Thì hiện nay đối với cái chương trình này thì sẽ hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Về vốn và quy mô.
Như tôi nói ban đầu, tức là làm sao để có thể có một cái quy trình.
Chuẩn để từ cái thu gom cho đến là sản xuất ra.
Thời gian gần đây, ngành nhựa tại thị trường Mỹ, EU, Nhật Bản.
Tăng đơn hàng nhập khẩu từ các nhà cung ứng Việt Nam.
Do các thị trường này đang khó khăn trong sản xuất ngành nhựa và giá tăng.
Dự kiến đến năm 2035, tỷ lệ nhựa trong máy móc như ô tô, xe máy.
Nâng lên 35.
Tới đây, Hoa Kỳ sẽ mở nhà máy lắp ráp máy bay tại Việt Nam.
Là cơ hội tốt cho các nhà sản xuất cung ứng trong ngành nhựa.
Thời gian tới.
Tuy nhiên, để có thể nắm được cơ hội này.
Các doanh nghiệp ngành cần đổi mới mạnh mẽ.
Trong đó yêu cầu trước tiên là công nghệ đáp ứng tiêu chuẩn.
Và xu hướng phát triển kinh tế tuần hoàn.